Một bác sĩ người Trung Quốc vừa thực hiện thành công một ca nuôi cấy tai người trên cánh tay bệnh nhân.
Được biết, chiếc tay nhân tạo được nuôi cấy trên cánh tay này có thể được khâu nối vào đầu bệnh nhân trong những tháng tới.
Bệnh nhân tên Chi bị tai nạn cách đây một năm. Sau khi điều trị, phần da mặt và má của ông đã hồi phục.
Nhưng chiếc tay phải bị đứt rời luôn khiến ông Ji gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống.
Ông được bác sĩ Guo, người thực hiện ca ghép mặt đầu tiên ở Trung Quốc năm 2006.
Đã nghĩ ra cách nuôi cấy tai trên cánh tay bệnh nhân.
Đầu tiên, một túi giãn da được cấy ghép dưới cánh tay phải của ông Chi.
Sau đó bác sĩ lấy sụn từ xương sườn bệnh nhân để làm tai nhân tạo, rồi cấy ghép vào cẳng tay.
Bước cuối cùng của ca cấy ghép sẽ được thực hiện trong những tháng tới.
Chiếc tai sau khi phát triển hoàn toàn sẽ được tách khỏi cánh tay và gắn vào đầu bệnh nhân bằng kỹ thuật khâu nối mạch máu.
Các bác sĩ sẽ mất ít nhất 4 tháng để xác định chiếc tai mới của ông Chi có phát triển hay không.
Nếu thành công, cẳng tay có thể trở thành vật chủ mới để nuôi cấy tất cả các bộ phận của con người.